Ngày 6 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ phối hợp với Trường Đại học Quốc tế.
Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức diễn đàn Công nghệ vật liệu mới cho sự phát triển bền vững.
Đây là một trong những hoạt động tiêu biểu trong phong trào học tập, sáng tạo, nghiên cứu khoa học của thanh thiếu nhi thành phố.
Diễn đàn có sự tham gia của hơn 130 đại biểu đến từ các nước Pháp, Malaysia, Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam.
Với 60 bài poster triển lãm các nội dung nghiên cứu của các đại biểu.
Tại diễn đàn, các cán bộ nghiên cứu, trí thức trẻ, nhà khoa học trẻ đã trao đổi và chia sẻ các nội dung nghiên cứu.
Những hướng đi mới trong lĩnh vực công nghệ vật liệu mới và ứng dụng của công nghệ này trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như các hướng phát triển của lĩnh vực y sinh tại Việt Nam, ứng dụng của công nghệ vật liệu trong lĩnh vực y sinh.
Nghiên cứu các loại vật liệu tiên tiến sử dụng xử lý môi trường nhiệt đới, các vật liệu thân thiện môi trường.
Và nghiên cứu công nghệ vật liệu mới phục vụ công nghiệp, năng lượng, trong đó có công nghệ phục vụ chế biến dầu khí.